Thưa quý vị, Phan Bội Châu tên thật là Phan Văn San, hiệu là Sào Nam.
Sinh ngày 26 tháng 12 năm 1867 tại làng Đan Nhiễm, huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An.
Ông là một danh sĩ và là nhà cách mạng Việt Nam hoạt động trong thời kỳ Pháp thuộc.
Ngoài sự nghiệp cách mạng, ông còn viết rất nhiều sách báo và đã được phổ biến sâu rộng trong nhân dân.
Ngày 29 tháng 10 năm 1940, ông đã mất tại Lều Tranh, Bến Ngự, ở Huế, thọ 73 tuổi.
Phan Bội Châu nổi tiếng thông minh từ bé, 13 tuổi thi đỗ đầu huyện.
Năm 17 tuổi, viết bài hịch Bình Tây Thu Bắc.
Năm 19 tuổi, cùng bạn bè lập đội sĩ tử Cần Vương, kết giao với những người yêu nước như Phan Chu Trinh.
Huỳnh Thúc Kháng, Trần Quý Cáp, Nguyễn Thượng Hiền, Nguyễn Hàm, Đặng Nguyên Cẩn, Ngô Đức Kế, Đặng Thái Thân để tìm phương sách cứu nước.
Để tìm đường cứu nước, suốt gần 30 năm hoạt động với bao gian lao vất vả.
Bước chân Phan Bội Châu trải qua nhiều địa danh khi ra Bắc vào.